Để phấn đấu 55% số xã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2020, tỉnh Quảng Trị đã có những giải pháp và cách làm khác nhau.
Song quan trọng nhất vẫn là người dân, bản thân người dân phải hiểu và cùng chung tay, chung sức, đồng lòng.
Thì mới đẩy nhanh được tiến trình xây dựng nông thôn mới ở mỗi địa phương.
Mở được những con đường rộng gần 3 mét như thế này, người dân ở thôn Tân Trại 2, xã Vĩnh Giang, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã hiến hơn 4.000 mét vuông đất, hàng nghìn gốc cây công nghiệp lâu năm và hàng nghìn mét tường rào. Có chủ trương thì gia đình tôi phải tháo dỡ để là đập phá để mở đường xây dựng nông thôn mới, kể cả đất cây là gia đình tôi và là vật liệu gia đình tôi là tự nguyện để rồi là cống hiến.
Bên cạnh việc huy động nguồn lực từ người dân, nhiều địa phương ở huyện Vĩnh Linh rất quan tâm đến việc chuyển đổi và phát triển kinh tế cho người dân.
Chủ trương của Đảng ủy là tập trung để chuyển đổi các mô hình phát triển kinh tế.
Nhân dân đã tích cực mở rộng cái vùng là nuôi trồng thủy hải sản, mở rộng cái cây đậu xanh thương hiệu đậu xanh tằm của xã, cây truyền thống.
Và đã đưa vào là đến năm nay thì đã mở rộng vùng của mình là hơn 100 hecta.
Nhờ vào sự chung tay phát huy nội lực từ người dân nên Vĩnh Linh là huyện dẫn đầu của tỉnh Quảng Trị về số xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, toàn huyện Vĩnh Linh có 11 trên 19 xã đạt chuẩn.
Cái kinh nghiệm là.
Làm sao đó để vận động nhân dân hiểu được xây dựng nông thôn mới là một cái đích mà cần phải hướng tới, mỗi người dân phải thấm nhuần.
Từ đó họ hiến đất, hiến nhà, hiến đường, hiến công, thậm chí đóng góp bằng tiền và của để xây dựng với một tinh thần đoàn kết rất là cao.
Bằng sự đóng góp sức người và sức của từ nhân dân, đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã có 31 trên 117 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và mục tiêu đến năm 2020, Quảng Trị sẽ có
Năm số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Chúng ta có những giải pháp căn cơ hơn và có hiệu quả hơn, huy động xã hội hóa từ các cái nguồn lực của doanh nghiệp.
Và đặc biệt là tập trung để phát triển các cái mô hình sản xuất. Và qua đây là xem là có thể nói rằng để mà có một cái điều kiện.
Để người dân có thu nhập cao hơn thì có điều kiện để quay lại, để tập trung để mà phát huy cái nội lực của mình, để tập trung để mà xây dựng nông thôn mới.
Như Bác Hồ đã từng nói.
Dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Mặc dù là một tỉnh còn gặp nhiều khó khăn, nhưng Quảng Trị đã biết tạo sự đồng lòng, đồng sức, chung tay xây dựng nông thôn mới từ người dân.
Với phương châm dân có nguồn lực thì việc xây dựng nông thôn mới sẽ thành công.